Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Cần Thơ hôm nay mùng 6 tháng 3 cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vụ hỗn chiến có nổ súng xảy ra tại trung
Tâm quận Ninh Kiều, vụ án được khởi tố để điều tra về 4 hành vi giết người, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và gây rối trật tự công cộng. Một nhóm thanh niên từ thành phố Hồ Chí Minh do Nguyễn Thanh Bình, trú quận 7 thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu, di chuyển trên xe ô tô 16 chỗ đến thành phố Cần Thơ, hẹn gặp nhóm thanh niên do Đặng Quang Minh, trú thành phố Cần Thơ cầm đầu để giải quyết. Nguyên nhân được xác định là nợ nần cá độ bóng đá.
Trước vụ ẩu đả diễn ra, Bùi Viết Duy đến quán cà phê mang theo hai khẩu súng quân dụng K54. Tại đây, Bùi Viết Duy đưa một khẩu súng cho Lê Quang Dinh.
Thời điểm này, Công an Cần Thơ đã tạm giữ 30 đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ hai khẩu súng quân dụng loại K54, một hộp tiếp đạn, 5 viên đạn, hai vỏ đạn, một đầu đạn, 5 dao tự chế và một xe ô tô 16 chỗ cùng nhiều tang vật khác.
Hiện công an Cần Thơ đang tiếp tục khẩn trương truy bắt các nghi phạm còn lại và truy xét nguồn gốc hai khẩu súng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Là trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng Lâm Trường Khe Đen, thế nhưng Hồ Trọng Bình đã không làm hết trách nhiệm, dẫn đến nhiều cây gỗ bị khai thác trái phép.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã có quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hồ Trọng Bình, sinh năm 1969 về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quảng Ninh đang tiến hành điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về khai thác.
Bảo vệ rừng và lâm sản tại tiểu khu 316 lâm phần do chi nhánh lâm trường Trường Sơn quản lý.
Thuộc địa phận xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan công an đã khởi tố 8 bị can có liên quan, mở rộng vụ án và trưng cầu giám định.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số cây gỗ gụ lau tại tiểu khu bị khai thác trái phép có trị giá trên 300 triệu đồng.
Với chức vụ trạm trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng lâm trường Khe Đen, Hồ Trọng Bình phải chịu trách nhiệm trong quá trình quản lý bảo vệ rừng đã được chi nhánh lâm trường Trường Sơn giao khoán.
Trong đó có tiểu khu 316, Bình đã không làm hết trách nhiệm nên không phát hiện, ngăn chặn hành vi khai thác trái phép số cây gỗ gụ lau này.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến đường dây nhập lậu, sản xuất và buôn bán xăng giả vừa bị công an Đồng Nai triệt phá.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Ngô Văn Thủy, cán bộ Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan để điều tra về tội nhận hối lộ.
Như vậy đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố, bắt tạm giam tổng cộng 40 đối tượng trong chuyên án để điều tra về các hành vi buôn lậu, sản xuất, buôn bán hàng giả, mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước, nhận hối lộ, đưa hối lộ.
Trước đó, ngày 6 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự cùng một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an triệt phá đường dây tổ chức, sản xuất, mua bán xăng giả với quy mô lớn, tinh vi.
Diễn ra tại nhiều tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Long An, Vĩnh Long, Cần Thơ. Tang vật thu giữ đến thời điểm này gồm gần 2,7 triệu lít xăng giả, hai tàu biển trọng tải 1.500 tấn, 4 xà lan trọng tải từ 400 đến 1.000 tấn, 6 xe bồn, 4 thùng hóa chất tạo màu cùng hơn 100 tỷ đồng.
Chỉ tính từ tháng 8 năm 2020 đến khi bị bắt giữ, đường dây này đã cung cấp ra thị trường khoảng 200 triệu lít xăng giả, xăng kém chất lượng.
Còn với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Lương Thế Vũ sinh năm 1995, trú tại xã Yapo, huyện Cư Rút vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, gia đình Lương Thế Vũ được báo Dân Trí viết bài kêu gọi bạn đọc ủng hộ 400 triệu đồng để giúp đỡ gia đình Vũ chữa bệnh cho con nhỏ.
Đến tháng 9 năm 2020, nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn nên Vũ đã theo dõi hoạt động thiện nguyện do báo Dân Trí phát động.
Vũ thu thập thông tin của các bị hại qua các bài viết của báo, sau đó sử dụng điện thoại cá nhân gọi điện cho bà Bùi Thị Đan, chú tỉnh Thanh Hóa, có con nhỏ bị bệnh hiểm nghèo, mạo danh là nhân viên kế toán của báo điện tử Dân Trí, đã chuyển dư số tiền ủng hộ cho bà Đan, yêu cầu bà Đan chuyển lại số tiền dư hơn 8 triệu đồng.
Tin lời, bà Đan đã nhờ cháu gái đi chuyển toàn bộ số tiền trên vào tài khoản của Vũ. Với thủ đoạn trên, Vũ khai nhận đã thực hiện 9 vụ lừa đảo chiếm đoạt tiền hỗ trợ của bạn đọc báo Dân Trí dành cho những người có hoàn cảnh khó khăn, đau ốm, bệnh tật khác.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, đề nghị những ai từng là nạn nhân của các vụ việc tương tự liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, sự phát triển mạnh mẽ của mạng xã hội đã mang đến nhiều tiện ích cho cuộc sống con người, song đi kèm với đó, các loại tội phạm công nghệ cao, lừa đảo qua mạng cũng ngày càng phổ biến và tinh vi hơn.
Theo Công an tỉnh Bắc Ninh, thời gian gần đây, tại một số địa phương xuất hiện hình thức lừa đảo thông qua giả mạo tin nhắn thương hiệu của ngân hàng hoặc các doanh nghiệp, tập đoàn lớn trên thế giới như Google, Facebook.
Nhiều người dân vì mất cảnh giác đã bị lừa tài khoản ngân hàng hoặc chiếm quyền sử dụng mạng xã hội để lừa đảo người thân, bạn bè. Bấm số tiền. Lúc đấy vào.
Khoảng tầm 10 giờ 30 phút sáng, nghe thấy tiếng báo tin nhắn thì tôi mới động điện thoại.
cháu ghi ra là chuyển ba triệu rưỡi
Cũng làm theo thao tác và hỏi xem cháu là chuyển bao nhiêu. Thì cháu ghi ra là chuyển là 3,5 triệu. Chuyển xong thì lúc tôi mới ngớ người ra thì tự nhiên tôi mới nhớ ra là bây giờ cũng có nhiều trường hợp là bị lừa đảo, thì tôi gọi điện hỏi đứa cháu.
Nó bảo là Face của cháu bị hack và không nhờ ai chuyển cả, và cô đừng chuyển cho bất kỳ ai cả.
Đó là chia sẻ của một trường hợp bị kẻ gian lợi dụng mối quan hệ thân thiết giữa chủ Facebook bị hack và nạn nhân để chiếm đoạt tài sản.
Số tiền 3,5 triệu đồng.
Không phải quá lớn, nhưng hành vi lừa đảo rất tinh vi, thông qua danh nghĩa chuyển tiền cho một người thân khác.
Và điều đáng nói là loại tội phạm này đang rất phổ biến.
Chỉ tính từ tháng 1 năm 2021 đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã nhận được 25 đơn tố cáo của các bị hại bằng hình thức tương tự.
Các đối tượng sử dụng cái lập trình cái trang web giả, trang web ảo, trang web có chứa các virus liên quan đến thông đến máy tính của các đối tượng.
Sau đó thì nhắn tin đến bị hại.
Các bị hại thì thường là các bị hại nhẹ dạ hoặc các đối tượng đã giao dịch hoặc các đối tượng hay nhấp vào các đường link có cái trang quảng cáo Facebook không để ý.
Sau đó nhấp vào đường link thì cái đường link đó nó chứa virus thông OTP các tài khoản ngân hàng của đối tượng đang quản lý.
Từ đó người bị hại sẽ mất quyền quản lý tài khoản và các cái tiền trong tài khoản bị rút hết. Thời gian gần đây, các loại tội phạm.
Tinh vi hơn. Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các lực lượng chức năng triển khai nhiều biện pháp đấu tranh, triệt phá các loại tội phạm này. Trong năm 2020, đơn vị đã xác lập hai chuyên án, triệt phá hai chuyên án với 20 đối tượng có hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội. Trong cái quý 1 năm 2021 thì tội phạm sử dụng công nghệ cao có chiều hướng diễn biến phức tạp và nó mang một cái hình thức mới và mang một cái diễn biến mới. Chúng tôi cũng đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh, Đảng ủy giám đốc công an tỉnh, chúng tôi đã ra các văn bản hướng dẫn phối hợp với công an các địa phương để phổ biến tuyên truyền đến toàn bộ nhân dân.
trong thời gian gần đây các loại tội phạm công nghệ cao lừa đảo qua mạng xã hội ngày càng phổ biến và tinh vi hơn

trong năm hai nghìn hai mươi đơn vị đã xác lập hai chuyên án triệt phá hai chuyên án với hai mươi đối tượng có hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội
trong kỷ một năm hai nghìn hai mươi một tội phạm sử dụng công nghệ cao có chiều hướng

trong kỷ bốn năm hai nghìn hai mươi một tội phạm sử dụng công nghệ cao có chiều hướng

trong kỷ năm năm hai nghìn hai mươi một tội phạm sử dụng công nghệ cao có chiều hướng